Khoảng 15 giờ 30 phút ngày hôm nay, lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể anh Đặng Đình Kiên, 30 tuổi, nạn nhân mất tích trong vụ cháy tàu cá tại xã Hải Châu, huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa.
Thi thể anh Kiên được tìm thấy cách nơi xảy ra cháy tàu khoảng 500 mét. Anh Kiên đã bị mắc vào một chiếc cọc.
Như đã đưa tin, vào tối qua ngày 23 tháng 9, một tàu cá của ngư dân xã Hải Châu đã bốc cháy sau tiếng nổ lớn.
Trên tàu lúc này có 8 người, vụ nổ xảy ra bất ngờ nên đã làm hai người tử vong tại chỗ, gồm ông Lê Xuân Bình, 43 tuổi, chủ tàu, cùng người anh trai là ông Lê Xuân Hiếu, 57 tuổi.
Năm người bị thương đã được đi cấp cứu tại bệnh viện, hiện sức khỏe đã ổn định.